Theo Bảo hiểm xã hội tp Hà Nội, số tiền nợ của các đơn vị ngừng, dừng giao dịch, bỏ trốn, mất tích, giải thể, phá sản.
Đã lên tới con số hơn 1.100 tỷ đồng, chiếm gần 24% tổng số tiền nợ.
Nguyên nhân dẫn tới tình trạng nợ đọng bảo hiểm xã hội đang tăng cao là do việc chấp hành pháp luật về bảo hiểm xã hội.
Bảo hiểm y tế của một số doanh nghiệp chưa nghiêm túc và ảnh hưởng của dịch covid mười chín.
Đến hết tháng 10 năm 2020, toàn thành phố có 68.449 đơn vị nợ với tổng số tiền nợ bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế là 4.627,6 tỷ đồng.
Số nợ trên ảnh hưởng tới 1.180.590 lao động.
Bảo hiểm xã hội thành phố Hà Nội đã chuyển hồ sơ 16 đơn vị sử dụng lao động nợ đóng, trốn đóng sang Công an thành phố đề nghị xử lý.